Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam vừa có buổi tiếp đón đoàn đại biểu của tổ chức Cây Hòa bình Việt Nam thăm và làm việc tại nước ta.
Chuyến thăm nhằm thúc đẩy quan hệ giao lưu nhân dân hai nước Việt Nam Hoa Kỳ, đặc biệt là hỗ trợ Việt Nam giải quyết những hậu quả bom mìn tại các tỉnh miền Trung.
Lãnh đạo Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam hoan nghênh chuyến thăm làm việc tại Việt Nam của các thành viên trong tổ chức Cây Hòa bình Việt Nam.
Đánh giá cao những đóng góp tích cực của tổ chức trong công tác rà phá bom mìn tại thành phố Đông Hà, Quảng Trị thời gian qua.
Chia sẻ về tình hình kinh tế xã hội của Việt Nam hiện nay cũng như mối quan hệ hợp tác giữa Việt Nam Hoa Kỳ thời gian qua.
Đồng thời mong muốn qua chuyến thăm này, đoàn sẽ tiếp tục tìm hiểu thực tế tại Việt Nam.
Qua đó góp phần thúc đẩy hợp tác giữa các tổ chức nhân dân hai nước, cùng Việt Nam giải quyết hậu quả chiến tranh.
Nhất là hoạt động hỗ trợ các nạn nhân chất độc da cam dioxin.
Liên quan đến công tác giải quyết hậu quả chiến tranh tại Việt Nam.
Cũng như chia sẻ về công tác vận động tài trợ, triển khai các dự án.
Tổ chức Cây Hòa Bình khẳng định sẽ tiếp tục tài trợ dự án rà phá bom mìn nhân đạo tại Quảng Trị và Quảng Bình.
Mở rộng quy mô, đối tượng dự án vay vốn tín dụng tại Quảng Trị.
Hỗ trợ học bổng cho nạn nhân bom mìn, hỗ trợ phát triển sau rà phá bom mìn.